cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi
Sau khi Rafael Nadal bỏ cuộc trước thềm vòng tứ kết vì chấn thương, nhưng cái tên giành vé vào vòng 4 tay vợt mạnh nhất đã được xác định. Trận tứ kết đầu tiên của giải quần vợt Paris Masters là cuộc đối đầu giữa John Isner và Juan Martín del Potro. Trong thế trận giằng co ở set đầu tiên, tay vợt người Mỹ đã giành được break quyết định ở game thứ 10 để có chiến thắng 6-4. Nhưng sang set 2, những cố gắng của Del Potro giúp anh săn bằng tỷ số với chiến thắng 7-5 trong loạt tie break. Đến set quyết định, Isner một lần nữa cho thấy màn trình
Xuất sắc hơn khi bẻ break ở game thứ ba, game đấu căng thẳng nhất trong trận này. Không mắc sai lầm nào sau đó, hạt giống số 9 của giải đã tái lập chiến thắng 6-4 để giành quyền đi tiếp. Đối thủ của Isner ở bán kết là Krajinovic, bởi trước đó Rafael Nadal đã xin rút lui do chấn thương đầu gối gặp phải trong trận đấu ở vòng 3 với Pablo Cuevas. Những thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin thể thao tối ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và